Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng vững vàng trên mặt trận đấu tranh với tội phạm.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước đã gặp gỡ lãnh đạo cán bộ công chức viên chức người lao động Văn phòng Chủ tịch nước.
Cùng dự có Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Tô Lâm khẳng định.
Trong mọi thời điểm, Chủ tịch nước qua các nhiệm kỳ đều rất nỗ lực để thực hiện đầy đủ hiệu quả nhiệm vụ quyền hạn theo quy định của Hiến pháp.
Kết quả công tác qua các nhiệm kỳ của Chủ tịch nước đã góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân phát huy truyền thống yêu nước, ý chí sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đồng thời thúc đẩy quan hệ đối ngoại, hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, nâng cao vị thế của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới. Trong cái lễ tuyên thệ nhậm chức trước Quốc hội, đồng bào và cử tri cả nước, tôi đã nguyện một lòng trung thành tuyệt đối với mục tiêu lý tưởng của Đảng, hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, kế tục xứng đáng các thế hệ cha anh, phấn đấu nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ Chủ tịch nước theo quy định của Hiến pháp và mọi nhiệm vụ Đảng.
Tôi rất vinh dự và nhận trách nhiệm lớn lao trên cương vị mới, càng vinh dự hơn khi được về công tác nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Vị chủ tịch đầu tiên của dân tộc Việt Nam đã từng sống và làm việc. Đây là một điều có ý nghĩa rất thiêng liêng và là động lực to lớn để phấn đấu, nỗ lực nhiều hơn nữa để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Được Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng giới thiệu ứng cử, Quốc hội đã tín nhiệm giao nhiệm vụ Chủ tịch nước.
Tôi mong muốn luôn luôn nhận được sự quan tâm, phối hợp giúp đỡ của các cơ quan trung ương, địa phương, đặc biệt là vai trò tham mưu giúp việc của cơ quan văn phòng Chủ tịch nước.
Nêu rõ trong những năm qua, Văn phòng Chủ tịch nước ngày càng phát triển về mọi mặt, Chủ tịch nước bày tỏ mong muốn và tin tưởng Văn phòng Chủ tịch nước sẽ tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Nỗ lực phấn đấu vươn lên, vượt qua những khó khăn thách thức, giành được nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Tô Lâm cảm ơn các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã hỗ trợ giúp đỡ, phối hợp hoàn thành nhiệm vụ thời gian dài công tác trong lực lượng công an.
Chủ tịch nước đề nghị cán bộ, nhân viên Văn phòng Chủ tịch nước tiếp tục làm tốt công việc theo nhiệm vụ, vị trí được phân công, đồng thời mong muốn nhận được những ý kiến tham mưu đề xuất để hoàn thành tốt trọng trách được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Quốc hội thảo luận tại hội trường về kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri.
Sau khi Quốc hội thảo luận, các thành viên chính phủ và các cơ quan cá nhân có liên quan giải trình làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Tại phiên thảo luận, đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga đoàn Hải Dương cho biết, cử tri rất quan tâm đến vấn nạn lừa đảo trực tuyến đang có chiều hướng gia tăng.
Số vụ lừa đảo trực tuyến ngày càng nhiều.
Với số nạn nhân và số tiền ngày càng lớn, nhiều nạn nhân bị lừa hàng tỷ đồng. Thời gian qua thì cũng nhiều đường dây lừa đảo trực tuyến với quy mô lớn đã bị công an triệt phá và mang lại cái niềm tin cho nhân dân. Tuy nhiên, cử tri đề nghị các cơ quan chức năng quyết liệt hơn nữa trong công tác phối hợp, phát hiện, xử lý, triệt phá loại tội phạm này. Đặc biệt với thủ đoạn lừa đảo trực tuyến, tội phạm thường sử dụng số tài khoản ngân hàng và số thuê bao điện thoại không.
Chính chủ để liên hệ và nhận tiền. Vì vậy, cử tri mong muốn Bộ Thông tin và Truyền thông có những giải pháp hữu hiệu hơn nữa và mạnh mẽ hơn nữa trong việc rà soát, xử lý và quản lý sim rác.
Cử tri cũng mong muốn ngân hàng rà soát, xử lý những tài khoản ngân hàng không chính chủ vì đây đang là kẽ hở cho loại tội phạm này lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Gần 5 năm qua thì Bộ Thông tin và Truyền thông đã chỉ đạo rất mạnh mẽ các nhà mạng xử lý sim rác. Từ ngày 15 tháng 4 năm 2024 thì cắt toàn bộ những cái sim mà thông tin không trùng khớp với cơ sở dữ liệu dân cư. Và nếu như mà Bộ Thông tin và Truyền thông phát hiện sim rác, sim không chính chủ thì sẽ yêu cầu nhà mạng là ngừng kinh doanh, phát triển thuê bao mới. Và đây là một hình thức xử lý rất là nặng đối với các nhà mạng.
Thể hiện quyết tâm cao của Bộ Thông tin và Truyền thông trong vấn đề xử lý sim rác, sim không chính chủ. Và chúng tôi thì đã có sáng kiến là gán cái nhãn xanh cho các cái trang web của cơ quan nhà nước và các cái tổ chức đã được xác thực. Và người dân mà khi mà vào các cái trang web mà không thấy có nhãn xanh thì phải cẩn trọng hơn. Là vừa qua thì Ngân hàng Nhà nước đã chủ trì Liên quan đến vấn đề này, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng.

Thống đốc Nguyễn Thị Hồng cũng cho biết, Ngân hàng Nhà nước đã phối hợp với Bộ Công an rất chặt chẽ trong công tác đảm bảo an ninh, an toàn trong thanh toán, ký kết với Bộ Công an để yêu cầu các tổ chức tín dụng thực hiện theo đề án 06 về kết nối dữ liệu của công dân, Và đặc biệt là trong thời gian vừa qua thì đã phối hợp với Bộ Công an rất là chặt chẽ, và Bộ Công an thì đã phối hợp với Ngân hàng Nhà nước về trong cái công tác đảm bảo an ninh, an toàn trong thanh toán, như là phối hợp đi kiểm tra cái việc thực hiện cái mở và sử dụng tài. qua đó giúp khách hàng làm sạch dữ liệu để có thể hạn chế được tình trạng này.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam đã dự lễ công bố các quyết định về tổ chức và hoạt động của Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao các quyết định bổ nhiệm với 11 đồng chí để kiện toàn bộ máy tổ chức của Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng yêu cầu các đồng chí lãnh đạo của Hiệp hội khẩn trương tập trung xây dựng chương trình hoạt động đến năm 2025, trong đó chú trọng triển khai việc tổ chức giải Taekwondo Cảnh sát châu Á và giải bóng đá bóng chuyền cảnh sát các nước ASEAN, phối hợp tổ chức hoạt động của Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ.

Khi thành lập, Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam đã triển khai các hoạt động quan trọng bước đầu như hoàn thiện cơ sở vật chất tại trụ sở 52 Lê Đại Hành, hoàn thành thủ tục về tài chính của hiệp hội, tìm kiếm và tổ chức các chương trình ký kết với các đối tác đồng hành cùng hiệp hội.
Cũng trong chiều nay, tại Đại sứ quán Cộng hòa Hồi giáo Iran tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thay mặt Bộ Công an Việt Nam tới chia buồn, ghi sổ tang, tưởng niệm cố Tổng thống và Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Hồi giáo Iran cùng một số lãnh đạo cấp cao đã thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay ngày 19 tháng 5 vừa qua.
Thay mặt toàn thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng gửi lời chia buồn sâu sắc nhất.
Tới nhà nước và nhân dân Iran. Trong suốt hơn 60 năm qua, trên nhiều cương vị khác nhau, Tổng thống Ibrahim Raisi đã có nhiều đóng góp to lớn cho công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Sự ra đi của Tổng thống là tổn thất to lớn với nhà nước, nhân dân Iran nói riêng và thế giới nói chung.
Sau lễ viếng, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã gặp mặt chia buồn với Đại sứ Iran tại Việt Nam Ali Akbar Nazari và cán bộ nhân viên Đại sứ quán.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ nhân dân Việt Nam sẽ luôn kề vai sát.
Cánh cùng nhân dân Iran, hy vọng chính phủ và nhân dân Iran sớm vượt qua đau thương này để tiếp tục duy trì ổn định, phát triển đất nước thịnh vượng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam và Iran là rất lớn và mong muốn hợp tác với Iran trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là triển khai hiệu quả bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư lệnh Thực thi Pháp luật Iran.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp và sự quan tâm của lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Bộ Công an Việt Nam và cá nhân Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Nazari khẳng định, trên cương vị công tác của mình sẽ tiếp tục là cầu nối, góp phần vun đắp và thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam và Iran nói chung.
Và quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Iran nói riêng ngày càng phát triển và ngày càng hiệu quả, thực chất, đi vào chiều sâu.
Ban Công đoàn Công an Nhân dân phối hợp với Công an tỉnh Hà Nam vừa tổ chức chương trình tri ân các thương binh, bệnh binh và người có công.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Tại chương trình, đoàn công tác đã phối hợp tổ chức các hoạt động khám bệnh, xét nghiệm máu, tư vấn sức khỏe, cấp phát thuốc miễn phí cho các thương bệnh binh.
Người có công và cán bộ công nhân viên, trao tặng các phần quà cho trung tâm điều dưỡng, thăm hỏi động viên và tặng 108 suất quà cho các thương bệnh binh.
Người có công hiện đang được điều trị tại trung tâm điều dưỡng với tổng trị giá gần 300 triệu đồng.
Đồng thời các nghệ sĩ đã biểu diễn nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc dành tặng các thương bệnh binh, người có công và cán bộ công nhân viên đang công tác tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng, Hà Nam.
Mới đây tại bờ biển thôn Tây Sơn Đông, xã Duy Hải, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Khi nghe người dân báo tin có người bị đuối nước, ngay lập tức lực lượng công an viên và dân phòng thôn Tây Sơn Đông đã dũng cảm lao ra biển cứu ba em nhỏ giữa thời tiết sóng to gió lớn.
Nghe thấy tiếng kêu lớn, có người đuối nước, anh Trần Văn An, công an viên thôn Tây Sơn Đông đã cùng hai đội viên dân phòng nhanh chóng lấy áo phao lao ra biển.
Phát hiện cách bờ biển 60 mét có ba cháu nhỏ đang cố gắng bấu víu vào một cây phao nhỏ.
Thường xuyên túc trực, chủ động phương án cứu nạn cứu hộ.
Kinh nghiệm từ thực tiễn đã tôi rèn phản xạ.
Giữa sóng to, gió lớn, không nề hà hiểm nguy, anh An đã cùng hai dân phòng bơi ra cứu.
Khi bơi đến nơi, trong ba cháu có một cháu sức khỏe rất yếu, đã kiệt sức.
Không một phút do dự, các anh vội mặc áo phao cho các cháu rồi lần lượt.
Cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng vững vàng trên mặt trận đấu tranh với tội phạm.
Sập sân khấu vận động tranh cử tại Mexico khiến nhiều người thương vong.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang kiểm tra xác minh tin báo của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín.
Về dấu hiệu tội phạm do Đặng Tất Thắng lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Qua kiểm tra xác minh bước đầu, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an xác định.
Đặng Tất Thắng sinh năm 1981, quê quán huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, thường trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở trung cư FLC số 265 Cầu Giấy, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, Đặng Tất Thắng không có mặt tại nơi cư trú, không biết đang ở đâu.
Để phục vụ công tác kiểm tra xác minh, ngày 22 tháng 5, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định.
Truy tìm đối với Đặng Tất Thắng. Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đề nghị.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ, Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Công an phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, Công an phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phối hợp truy tìm. Khi tìm thấy đối tượng truy tìm trên, đề nghị thông báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Công Thương và các tỉnh, thành phố.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Phương Hoàng Kim, sinh năm 1973, nguyên Cục trưởng Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo Bộ Công Thương.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện các văn bản tố tụng hình sự nêu trên.
Vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đề nghị các cá nhân tổ chức phối hợp cung cấp thông tin, tài liệu, chứng cứ.
Phản ánh về hành vi vi phạm pháp luật có liên quan để phục vụ công tác điều tra xử lý vụ án.
Mọi thông tin, tài liệu, chứng cứ có liên quan đề nghị gửi đến Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Địa chỉ số 7 phố Nguyễn Đình Chiểu, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. Số điện thoại.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng đã luôn nỗ lực quyết tâm, đấu tranh có hiệu quả.
Với các hành vi vi phạm, phạm tội trong lĩnh vực kinh tế, tham nhũng, môi trường, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phần trình bày của biên tập viên Thu Hường.
Thưa quý vị, mặc dù không nguy hiểm, manh động như tội phạm hình sự, ma túy.
Song vốn là những đối tượng có học thức, quan hệ xã hội sâu rộng.
Tội phạm kinh tế luôn có những phương thức, thủ đoạn hoạt động tinh vi, xảo quyệt.
Với nghiệp vụ sắc bén, sự khôn khéo và bản lĩnh chính trị vững vàng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng đã lập nhiều chiến công xuất sắc.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đà Nẵng là thủ phủ của miền Trung, lại nằm trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây.
Với các đầu mối giao thông quan trọng, nên các hoạt động giao thương diễn ra sôi động.
Đó cũng là những điều kiện để tội phạm kinh tế dễ phát sinh.
Những ngày cuối tháng 12 năm 2023, từ công nhân cho đến cán bộ hưu trí.
Vì muốn tiền gửi tiết kiệm.
Với lãi suất cao, đã tìm đến công ty cổ phần tài chính Việt Nam Capital.
Song họ không ngờ được rằng đấy chính là cái bẫy được giăng sẵn để dụ dỗ con mồi.
Với lời mời chào lãi suất kỳ hạn một năm là 9%, cao hơn 3% so với ngân hàng thương mại.
Từ những thủ đoạn đó, hàng nghìn người dân đã bị chiếm đoạt hơn 200 tỷ đồng.
Thủ đoạn của công ty Việt Nam Capital tức là huy động tiền của người gửi sau.
Để trả cho người gửi trước, sau đó thì gửi trước đến lượt để thì lấy tiền lãi.
Thì công ty Vietnam Capital tức là không có tiền trả, cho nên là họ có gửi đơn.
Rồi họ kiến nghị đến cơ quan chức năng.
Đối với người dân thì nếu mà có tiền nhàn rỗi thì người dân cũng nên đến các cái tổ chức tín dụng ngân hàng.
Hoặc là đầu tư vào chỗ nào mà có uy tín hơn thì người dân nên đến đó.
Tránh cái trường hợp mà người dân mà cứ.
Thông qua người này giới thiệu các tổ chức tín dụng lãi suất cao và đem tiền vào gửi đó thì cái rủi ro nó rất cao.
Như trường hợp xảy ra như công ty Việt Nam Capital.
Đấu tranh phòng chống tội phạm kinh tế luôn là cuộc chiến đầy cam go, quyết liệt và chịu nhiều cám dỗ.
Đặc trưng của tội phạm kinh tế thường là những người có chức vụ, quyền hạn, có trình độ cao, quan hệ rộng với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Do đó, đấu tranh là cuộc chiến của bản lĩnh và trí tuệ.
Trước tình hình đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế chủ động nắm chắc tình hình, xác định các mắt xích, điểm đột phá trong các lĩnh vực biểu hiện nhiều sai phạm, kịp thời phát hiện, xác lập đấu tranh.
Đặc biệt, không ngừng giáo dục, rèn luyện để mỗi cán bộ chiến sĩ không sa ngã trước những viên đạn bọc đường của tội phạm.
Trải qua nhiều năm công tác và đối phó với nhiều thủ đoạn của tội phạm.
Kinh nghiệm rút ra đối với Đại úy Phạm Phú Tiến là bản thân phải xây dựng bản lĩnh chính trị vững vàng, xác định được trách nhiệm với tinh thần bảo vệ công lý và đấu tranh đến cùng với sai phạm.
Đặc biệt phải luôn giữ cái đầu lạnh và đôi bàn tay sạch.
Dưới góc độ của lực lượng cảnh sát kinh tế, dưới góc độ của một cán bộ chiến sĩ được đào tạo bài bản về trình độ chính trị, pháp luật cũng như nghiệp vụ.
Thì bản thân cũng đã dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo các cấp.
Đã thực hiện tốt được cái phương châm là quyết tâm đấu tranh trấn áp tội phạm đến cùng nhằm đảm bảo bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Từ đó thì có thể vượt qua được những cám dỗ.
Đảng ủy, lãnh đạo phòng cảnh sát kinh tế đặc biệt quan tâm đến công tác giáo dục chính trị tư tưởng đối với cán bộ chiến sĩ.
Thông qua tiếp xúc hàng ngày, qua các buổi giao ban, các buổi sinh hoạt chính trị, sinh hoạt chuyên môn của đơn vị.
Thì Đảng ủy, lãnh đạo phòng.
Dành một thời gian để giáo dục chính trị tư tưởng, đồng thời bồi dưỡng chuyên môn, chia sẻ cách hay.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ học hỏi thực hiện.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đều phải có cái chương trình, kế hoạch hành động, cam kết tu dưỡng, học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Ngoài việc tự học, tự rèn, tự đào tạo, đơn vị luôn tổ chức các buổi sinh hoạt chuyên môn.
Để nâng cao năng lực, trình độ.
Từ các vụ án thực tế có thể trao đổi kinh nghiệm.
Chia sẻ những trường hợp khó mà mỗi cán bộ chiến sĩ gặp phải để rút kinh nghiệm.
Để đáp ứng yêu cầu vì nhiệm vụ mới.
Thì phòng cảnh sát kinh tế thường xuyên rà soát đội ngũ cán bộ hiện có.
Chú trọng đến công tác đào tạo, bồi dưỡng giáo dục về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Về nghiệp vụ điều tra, nghiệp vụ trinh sát, rồi kiến thức pháp luật.
Đồng thời luôn yêu cầu mỗi cán bộ phải phát huy.

Trau dồi chuyên môn để phục vụ trong công tác.
Tội phạm kinh tế luôn diễn biến phức tạp.
Trong thời gian vừa qua, đơn vị luôn chú trọng phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đặc biệt là công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Trong đó, tập trung bồi dưỡng đội ngũ cán bộ trẻ, nhiệt huyết, có chuyên môn.
Do đó, đội ngũ cán bộ hiện nay của đơn vị cơ bản đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ theo đúng tinh thần.
Vừa hồng vừa chuyên, vừa có phẩm chất chính trị và năng lực chuyên môn.
Ban giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng cũng rất là quan tâm đầu tư.
Và luôn luôn là có những cái trao đổi, những cái chỉ đạo về công tác.
Nghiệp vụ đối với lực lượng cảnh sát kinh tế của công an thành phố Đà Nẵng.
Để làm sao đó thì cán bộ chiến sĩ chúng ta phải có những cái tư duy.
Những cái tìm hiểu, nhất là trong cái thời điểm này, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Kể cả lĩnh vực hình sự, lĩnh vực kinh tế.
Và nhất là lĩnh vực kinh tế thì càng đòi hỏi người cảnh sát.
Người lực lượng cảnh sát kinh tế cần phải học tập.
Phải trao đổi, phải có nhiều cái định hướng về cái công nghệ thông tin.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế, tình hình chiến sự tại dải Gaza vẫn diễn ra ác liệt.
Bất chấp những quan ngại của cộng đồng quốc tế.
Tại thành phố Rafah, xe tăng của Israel đã chiếm lĩnh các vị trí mới xa hơn về phía tây.
Dọc theo hàng rào biên giới phía Nam với Ai Cập so với trước đây.
Người dân địa phương cho biết.
Các xe tăng của Israel đã tiến tới vùng ven của thị trấn Yibna đông đúc ở trung tâm Rafah.
Vào đêm ngày hôm qua, các máy bay không người lái của Israel đã bắn phá khu vực này.
Và nổ súng vào các tàu đánh cá trên bãi biển, khiến một số tàu bốc cháy.
Đây là một trong những đêm giao tranh dữ dội nhất tại Rafah.
Kể từ khi Israel phát động tấn công hồi đầu tháng.
Trong khi đó, lữ đoàn Qassam của Hamas cho biết đã tấn công hai xe bọc thép.
Chở quân Israel tại một cổng dọc hàng rào biên giới bằng tên lửa chống tăng.
Theo cơ quan Liên Hợp Quốc về cứu trợ người tị nạn Palestine.
Kể từ khi Israel bắt đầu tấn công Rafah, hơn 800.000 người đã chạy trốn khỏi thành phố này.
Giao tranh cũng cắt đứt các tuyến đường tiếp cận chính để hàng viện trợ vào Gaza.
Khiến cộng đồng quốc tế vô cùng quan ngại.
Và tối ngày hôm qua tại bang Nuevo Leon, miền Bắc Mexico đã xảy ra một vụ sập sân khấu.
Tại sự kiện vận động tranh cử của ứng cử viên Tổng thống Jorge Alvarez Maynez.
Vụ việc khiến ít nhất 9 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Sân khấu bị sập do gió giật mạnh bất ngờ.
Ngoài các nạn nhân thiệt mạng, hiện có hơn 50 người bị thương đang được điều trị tại các bệnh viện lân cận.
Bản thân ông Manet cũng đã phải đến bệnh viện để kiểm tra y tế.
Sau khi sức khỏe ổn định, ông đã quyết định tạm dừng các hoạt động tranh cử của mình.
Nêu rõ việc quan trọng nhất lúc này là chăm sóc cho những người bị thương trong vụ tai nạn.
Đồng thời hy vọng chính quyền sẽ vào cuộc điều tra một cách minh bạch sự cố.
Bộ Nội vụ Mexico cho biết các thành viên của lực lượng vệ binh quốc gia và quân đội nước này.
Đã có mặt tại hiện trường để hỗ trợ công tác cứu hộ.
Chính quyền bang Nuevo Leon cũng cảnh báo người dân ở trong nhà khi có rông bão mạnh trong khu vực.
Liên minh châu Âu EU đã nhất trí đưa thêm 10 cá nhân và thực thể Iran vào danh sách trừng phạt.
Quyết định được EU đưa ra liên quan đến chính sách hỗ trợ quân sự của Iran.
Cụ thể, EU đã nhất trí về các biện pháp trừng phạt này tại một hội nghị ở Bruxelles, Bỉ.
Đây cũng là hội nghị đầu tiên của các nhà lãnh đạo EU kể từ khi Iran tiến hành cuộc tấn công đáp trả Israel vào tháng trước.
Tehran đã lấy làm tiếc trước việc EU mở rộng các biện pháp trừng phạt này.
Đồng thời kêu gọi Bruxelles áp đặt trừng phạt đối với Israel.
Tháng trước, Ngoại trưởng các nước EU đã nhất trí trên nguyên tắc về việc mở rộng các biện pháp trừng phạt nhằm vào Iran.
Thông qua việc mở rộng các biện pháp hạn chế xuất khẩu vũ khí của Tehran đối với các thiết bị bay không người lái hoặc tên lửa.
Quyết định này được đưa ra sau khi Iran tiến hành cuộc tấn công bằng tên lửa và thiết bị bay không người lái.
Nhằm đáp lại vụ tấn công tòa nhà lãnh sự trong đại sứ quán Iran tại Syria hôm 1 tháng 4 mà Tehran cho rằng Israel đã thực hiện.
Ngày hôm nay, Thủ tướng Anh Rishi Sunak thuộc Đảng Bảo thủ cầm quyền và đối thủ Keir Starmer thuộc Công đảng.
Đã bắt đầu chiến dịch tranh cử của mình.
Cả hai chính trị gia đều cho rằng chỉ có họ mới có thể đưa đất nước thoát khỏi tình trạng bất ổn.
Về kinh tế và chính trị.
Phát biểu với cử tri ở vùng England, Thủ tướng Rishi Sunak nêu rõ nền kinh tế Anh đang vượt qua giai đoạn khó khăn.
Và ông có kế hoạch giải quyết tình trạng nhập cư bất hợp pháp.
Theo ông, dù vẫn còn nhiều việc phải làm và sẽ mất thời gian để người dân nhận thấy lợi ích, song kế hoạch này vẫn đang cho thấy hiệu quả.
Trong khi đó, phát biểu với cử tri tại thị trấn Gillingham, phía đông nam England, lãnh đạo công đảng Keir Starmer tuyên bố ông muốn đổi mới.
Xây dựng lại và khôi phục nước Anh.
Trong đó tập trung vào những rào cản vô hình ngăn cản nhiều người cải thiện cuộc sống của họ.
Trải qua nhiều năm kinh tế tăng trưởng thấp và lạm phát cao, nước Anh đang nỗ lực để đạt được thành công sau quyết định rời khỏi Liên minh châu Âu EU năm 2016.
Và đang dần phục hồi sau cú sốc kép là đại dịch COVID-19 cùng giá năng lượng tăng cao do ảnh hưởng của cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Do đó, kinh tế trở thành một trong những vấn đề quan trọng nhất của chiến dịch tranh cử lần này, ngoài vấn đề người nhập cư, quốc phòng, y tế và an ninh.
Trước đó, Thủ tướng Sunak đã bất ngờ thông báo Anh sẽ tổ chức tổng tuyển cử vào ngày 4 tháng 7 tới, dù kết quả những cuộc thăm dò dư luận gần đây cho thấy đảng bảo thủ cầm quyền nhiều khả năng sẽ chịu thất bại nặng nề.